Thưa quý vị, một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay 21 tháng 11 tại ngõ 283 Trần Khát Chân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội. Rất may là đám cháy không gây thiệt hại về người. Theo thông tin ban đầu từ các nhân chứng, vào thời điểm trên, nhiều người nghe thấy tiếng nổ lớn phát ra từ tầng cao nhất của ngôi nhà 4 tầng ở số 7, ngõ 283 Trần Khát Chân, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Sau đó ngọn lửa bốc cao, ngọn lửa bốc lên dữ dội và nhanh chóng cháy lan sang hai ngôi nhà liền kề phía sau.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội điều động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tới hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do khu vực xảy ra cháy là ngôi nhà nằm sâu trong ngõ hẹp, tầng 4 của ngôi nhà lại bao bọc bởi mái tôn, cửa kính nên công tác cứu hỏa gặp nhiều khó khăn.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế. Nguyên nhân vụ hỏa hoạn trên đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Còn tại Hải Dương, vào khoảng 3 giờ sáng nay, tại ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Quyền với đường Nguyễn Chí Thanh, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong.
Nạn nhân là anh Phạm Văn Tuấn, sinh năm 1987, thường trú tại xã Đại Đồng, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Theo người dân cho biết, do xích mích tại quán ăn đêm trên đường Ngô Quyền, anh Tuấn và các bạn đi cùng đã có lời qua tiếng lại với một nhóm thanh niên khác.
Dẫn đến xô xát và hậu quả là anh Tuấn đã bị đâm tử vong.
Hiện tại cơ quan công an đang tiến hành các bước điều tra để tìm ra thủ phạm gây án.
Chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về vụ việc trong các bản tin tiếp theo. Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn biến phức tạp trong cả nước. Theo thống kê, tại một số tỉnh thành phố, từ đầu năm 2015 đến nay đã xảy ra 80 vụ lừa đảo, gây thiệt hại lên tới 30 tỷ đồng. Và phương thức thủ đoạn của những đối tượng này ngày càng tinh vi xảo quyệt, nhiều vụ lừa đảo có quy mô lớn với giá trị tài sản chiếm đoạt ngày càng cao.
Tuyên truyền đến các khu dân cư, các nhà cho thuê trọ để người dân nêu cao tinh thần cảnh giác nhằm góp phần ngăn ngừa tệ nạn trộm cắp trên địa bàn. Hơn 800 kg thịt bẩn vừa bị Công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An cùng đoàn kiểm tra liên ngành vệ sinh an toàn thực phẩm huyện Tân Trụ phát hiện và tiến hành tiêu hủy vào sáng qua ngày 20 tháng 11. Trưa ngày 19 tháng 11, xe tải biển kiểm soát 51C 18207 giao hàng cho cơ sở chế biến bò viên của bà Cao Thị Huyền, địa chỉ số 35 ấp Bình Hòa, thị trấn Tân Trụ, huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Trên xe có 144 kg thịt lợn không giấy kiểm dịch, không có hóa đơn chứng tử đã chuyển màu xanh và bốc mùi hôi thối.
Đoàn kiểm tra liên ngành vệ sinh an toàn thực phẩm huyện Tân Trụ tiến hành kiểm tra cơ sở và phát hiện thêm 670 kg thịt lợn.
Trong đó có 89 kg đã bốc mùi hôi.
Kg hỗn hợp thịt heo xay, 124 kg bò viên thành phẩm. Tất cả tang vật nói trên đều không có giấy tờ liên quan.
Theo bà Cao Thị Huyền, chủ cơ sở cho biết, bà mua thịt và xay từ chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh về sản xuất bò viên, hỗn hợp thịt xay nhuyễn với bột, hương liệu bò và chất bảo quản.
Bình quân mỗi ngày, cơ sở này cung cấp ra thị trường trên 150 kg bò viên thành phẩm và được đi bỏ mối tại các chợ trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm, xử phạt bà Huyền số tiền là 40 triệu đồng và tiêu hủy trên 1 tấn thịt và bò viên thành phẩm nêu trên.
Đáp ứng được nhu cầu đó, các cơ sở sản xuất với các nhãn hiệu khác nhau cũng xuất hiện ngày càng nhiều.
Tuy nhiên nhãn hiệu thì nhiều nhưng chất lượng thì chưa chắc cơ sở nào cũng đảm bảo an toàn vệ sinh.
Phóng sự được phóng viên chúng tôi ghi nhận.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp chắc chắn sẽ khiến cho chúng ta giật mình về quy trình chế biến thứ nước được cho là sạch.
Cơ sở nước uống đóng chai, đóng bình thuộc ấp Tịnh Hưng, xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh sử dụng nước sông để sản xuất nước đóng chai.
Bồn chứa nước hết sức sơ sài, dễ bị nhiễm bẩn. Điều kiện vệ sinh tại khu vực sản xuất cũng chưa được đảm bảo.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến mẫu nước của cơ sở này không đạt chất lượng.
Cái mái nhà nó nay nó 3 năm rồi nó hơi bị dột.
Rồi bây giờ tính làm lại cái mái mới nữa, nó thấy cái đó mưa, hồi sớm hơi có mưa cái nó hơi dột xuống.
Còn cái lỗ đó thì khắc phục mau rồi.
Tại vì mình lấy cái miếng bạt bự chút nữa mình làm cái khuôn để hàn cho nó bít lỗ đó lại.
Trong đợt kiểm tra mới đây của Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp đối với các cơ sở sản xuất nước đóng chai, đóng bình.
Trong 5 cơ sở được phân tích mẫu nước đầu vào và thành phẩm thì đã có tới 4 cơ sở bị nhiễm khuẩn vượt mức cho phép của Bộ Y tế.
Cũng trong đợt kiểm tra này.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 4 cơ sở sản xuất nước đá cây và nước đá tinh khiết có mẫu nước đầu vào và thành phẩm không đạt chất lượng.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản các cơ sở sản xuất nước đóng bình đóng chai và cơ sở sản xuất nước đá vi phạm để xử lý hành chính với tổng số tiền là 44 triệu đồng.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp có 122 cơ sở sản xuất nước uống đóng chai, đóng bình và 77 cơ sở sản xuất nước đá.
Tập trung nhiều nhất ở thành phố Cao Lãnh và thành phố Sa Đéc.
Trong đó, nhiều cơ sở sản xuất nhỏ lẻ nên việc đầu tư trang thiết bị còn thiếu thốn, quy trình sản xuất, điều kiện vệ sinh đa số chưa đảm bảo.
Một số nơi khu vực sản xuất chưa được vệ sinh sạch sẽ, sử dụng nước sông, chất tẩy rửa và sát trùng không rõ nguồn gốc.
Căn cứ vào cái kết quả phân tích, nếu cơ sở nào vi phạm thì phòng cảnh sát môi trường sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đồng thời là phối hợp với các cơ quan chức năng tuyên truyền, giáo dục, nhắc nhở.
Chấn chỉnh đối với các chủ cơ sở vi phạm.
Lực lượng chức năng cho biết sẽ tiếp tục kiểm tra, hậu kiểm để xử lý nghiêm các cơ sở sản xuất nước uống đóng chai, đóng bình và nước đá vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhằm từng bước chấn chỉnh hoạt động sản xuất, đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cũng cần cân nhắc khi lựa chọn các thương hiệu nước đóng chai uy tín để sử dụng.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ Nắng lên ấm áp, nhiệt độ từ 19 đến 31 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo, một bộ phận không khí lạnh di chuyển xuống phía Nam khiến trời chuyển rét, xuất hiện mưa rào và dông rải rác, nên nhiệt độ vì vậy cũng giảm đi từ 3 đến 5 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong trưa chiều nay cũng như là trong ngày mai, thời tiết tại đây vẫn khá ổn định.
Trong ngày mai, nhiệt độ từ 20 đến 31 độ.
Từ đêm ngày 23 tháng 11, khu vực này sẽ chuyển rét, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, vùng núi có nơi rét đậm.
Nhiệt độ lúc này là.
Từ 13 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết sẽ duy trì nắng ráo trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt mức là 31 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 23, do khí lạnh di chuyển sâu xuống phía Nam, đới gió Đông Bắc kết hợp với địa hình sẽ gây mưa rông rải rác cho khu vực nên nhiệt độ giảm nhanh.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày qua chịu ảnh hưởng của đới gió đông trên cao nên đã có mưa rào và dông.
Dự báo từ ngày 24.
Khi không khí lạnh di chuyển xuống sâu hơn, mưa sẽ tăng hơn, có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to và rông.
Nhiệt độ ngày 24 là từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to, trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 31 độ.
Ở Nam Bộ đang bước dần vào mùa khô.
Tuy nhiên, đây cũng là thời kỳ.
Vẫn có khả năng xuất hiện những cơn mưa rông, nhất là ở các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ.
Ngày 22 tháng 11, thời tiết duy trì trạng thái ít mưa và có nắng gay gắt vào ban ngày.
Đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
nhiệt độ là từ hai mươi bốn đến ba mươi ba độ

ngày hai mươi hai tháng mười một thời tiết duy trì trạng thái ít mưa và còn nắng gai gắt vào ban ngày